Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ một bánh heroin. Đáng chú ý là hai trong bốn đối tượng này đều từng có thời gian phải ngồi tù, nhưng sau khi ra tù lại tiếp tục đi vào con đường phạm pháp. Tại khu vực ngã tư Ga Vinh, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Vinh bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đình Minh sinh năm 1969, trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh.
Khi Minh đang chuẩn bị giao ma túy cho khách.
Tăng vật thu giữ là một bánh heroin có trọng lượng 360 gram.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an bắt giữ thêm ba đối tượng.
Lê Văn Ưng sinh năm 1984, Trần Văn Lượng sinh năm 1969, Lê Văn Cường sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng chú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Đình Minh khai nhận sau khi ra tù vào đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Đã liên hệ với bạn tù là Trần Văn Lượng để tìm nguồn hàng.
Sau đó Minh cùng với các đối tượng nói trên thiết lập đường dây buôn bán ma túy.
Từ nước ngoài về Nghệ An tiêu thụ. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ đốt xe ô tô của người dân vì nghi ngờ có hành vi thôi miên bắt cóc trẻ em.
Xảy ra tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương mà truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Ba đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Ba đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam là Trần Xuân Huân, Phạm Hồng Thái và Vũ Văn Sự.
Cùng chú tại xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Qua tài liệu điều tra, ba bị can này là người cầm đầu kích động người dân bao vây.
đòi hành hung và trực tiếp đập phá đốt chiếc xe fortuner biển kiểm soát ba mươi bốn a mười hai nghìn một trăm bảy mươi chín
bốn a 12179 của anh Trịnh Mạnh Hải, giám đốc kinh doanh của công ty sản xuất thức ăn chăn nuôi Danbres.
Và trách nhiệm hữu hạn liên doanh Sao Vàng Việt Úc ở Cẩm Giang, Hải Dương.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 20 tháng 7 năm 2017, anh Trịnh Mạnh Hải cùng với anh Lê Văn Nam là lái xe.
Khi vào xem đồ gỗ của chị Lê Thị Quyên ở thôn Đồng Hởi, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Thì chị Quyên thấy chóng mặt, mệt mỏi. Cho rằng mình bị anh Hải thôi miên nên chị Quyên đã chi hô cầu cứu.
Khi đó có rất đông người đi làm chiều về nên nhiều người đã chặn xe ô tô của anh Hải lại, đập phá và đốt xe.
Hôm nay là ngày thứ hai của phiên tòa xét xử vụ án sai phạm đất đai ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Bị cáo Lê Đình Thuần, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm được xác định phạm tội nhiều lần.
Viện kiểm sát đề nghị mức án từ 48 đến 60 tháng tù.
Trong sáng nay, chủ tọa quyết định dừng phần xét hỏi và chuyển sang phần tranh luận.
Mở đầu phần tranh luận, Viện Kiểm sát công bố bản luận tội.
Bản luận tội của công tố viên cho hay, qua phần thẩm vấn công khai tại phiên tòa, đa số các bị cáo nhận tội.
Một số bị cáo chỉ nhận một phần sai phạm, nhưng viện kiểm soát đủ căn cứ kết luận hành vi của các bị cáo.
Theo đó, từ năm 2002 đến năm 2013, do buông lỏng công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực đất đai tại địa bàn xã Đồng Tâm.
Các bị cáo là cựu lãnh đạo xã vì động cơ vụ lợi đã thực hiện việc cấp giao đất trái thẩm quyền, hợp thức đất lấn chiếm cho một số hộ dân trái quy định.
Công tố viên cho rằng lỗi của các bị cáo là thực hiện hành vi cố ý gây hậu quả nghiêm trọng nên cần thiết phải xử lý nghiêm.
Bốn bị cáo là cựu cán bộ cấp huyện, trong đó có phòng Tài nguyên và Môi trường, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Dẫn đến những sai phạm trong quản lý đất đai gây bức xúc cho nhân dân.
Các bị cáo này đã ký xác nhận đất cho các hộ đất trái pháp luật nên cần thiết phải có hình phạt tù nghiêm khắc.
Cơ quan công tố cũng cho rằng các bị cáo không có tình tiết tăng nặng, căn cứ vào các tình tiết giảm nhẹ.
Viện kiểm sát đề nghị mức án cho các bị cáo cao nhất là 60 tháng tù, thấp nhất là 30 tháng tù treo.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật thông tin phiên tòa này trong các bản tin tiếp theo.
Liên quan đến vụ án nam sinh giết bạn gái rồi bỏ xác vào thùng xốp phi tang xảy ra vào hồi đầu năm 2017.
Tại trung cư Hà Đô. Và ngày hôm nay, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Đã đưa ra xét xử vụ án giết người và cướp tài sản đối với bị cáo Nguyễn Phạm Quốc Bình, 16 tuổi.
Ngụ phường 3, quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh. Đây là vụ án gây chấn động dư luận khi mà kẻ thù ác còn chưa thành niên.
Nhưng đã thực hiện hành vi gây án đặc biệt nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát thì Bình và Nguyễn Thị Thu Hằng là bạn học với nhau.
Vào tối ngày 12 tháng 1 năm 2017, Bình rủ Hằng đến trung cư Hà Đô chơi.
Tại đây Bình đã giật điện thoại của Hằng, khi không giật được thì Bình đã cầm cục đá đập vào đầu nạn nhân đến chết.
Sau đó lấy điện thoại của nạn nhân đem bán được 900.000 đồng.
Sau đó Bình mua hai thùng xốp và băng keo mang đến trung cư, bỏ xác nạn nhân vào thùng rồi gọi xe ba gác đến.
Định mang sát nạn nhân đi phi tang thì bị bảo vệ trung cư phát hiện và báo công an. Bình bị bắt giữ ngay sau đó.
Tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Bình thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình, mong hội đồng xem xét.
Khoan hồng, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phạm Quốc Bình 12 năm tù về tội giết người.
2 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hình phạt là 12 năm tù.
Đây cũng là mức án cao nhất đối với người phạm tội chưa thành niên trong độ tuổi đủ từ 14 đến dưới 16.
Về trách nhiệm dân sự thì bị cáo và gia đình phải bồi thường hơn 210 triệu đồng cho gia đình của bị hại.
Tín dụng đen đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Và chúng tôi vừa nhận thông tin về hai vụ sử dụng hung khí đòi nợ thuê xảy ra tại Lào Cai và Đồng Nai.
Tại Lào Cai, bốn đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích vừa bị bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận một phụ nữ hiện đang công tác tại Bệnh viện Sản Nhi thành phố Lào Cai nợ công ty Đại An.
nơi các đối tượng làm việc số tiền 18 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi nợ không được, sáng ngày 7 tháng 8.
Các đối tượng trên đến nơi làm việc của người phụ nữ để đòi tiền nợ.
Bọn chúng đã xông vào phòng làm việc của nạn nhân, hành hung khiến nạn nhân bị thương tích ở vùng mặt và lưng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai đã có mặt và khống chế các đối tượng.
Tiếp tục kiểm tra trên xe ô tô của các đối tượng, phát hiện nhiều công cụ hỗ trợ như tuyếp sắt, dao tự chế.
Còn tại Đồng Nai, gần 20 đối tượng đi trên 3 xe ô tô mang theo ống tuyếp sắt, dao bầu, bình xịt hơi cay từ Sài Gòn về Biên Hòa, Đồng Nai.
Để đòi nợ, vừa bị lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h ngày 8 tháng 8, tại khu phố 1, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Đối tượng Nguyễn Kim Tuấn, 34 tuổi, quê ở tỉnh Đắk Lắk, cầm đầu cùng với 20 đối tượng.
Mang theo hung khí tìm Nguyễn Việt Hoàn đòi nợ số tiền 100 triệu đồng.
Vụ đòi nợ đã khiến cả khu phố náo loạn trong đêm.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 công an Đồng Nai đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khống chế 8 đối tượng, thu giữ hàng chục hung khí gây án.
Vào chiều qua, Công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh tạm giam 5 đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khuya ngày 17 tháng 7, năm đối tượng gồm Nguyễn Minh Điền, Quách Thiện Nhơn, Trần Hải Đăng.
Huỳnh Công Tính và Nguyễn Văn Minh cùng chú tại huyện Rồng Riềng.
Mang theo hung khí đi xe máy trên các tuyến đường tỉnh lộ thuộc huyện Rồng Riềng để tìm người đi đường cướp tài sản.
Khi đến đoạn đường vắng thuộc ấp Hòa An B, xã Ngọc Hòa thì phát hiện một thanh niên đi xe máy.
Các đối tượng đã chặn xe, dùng dao khống chế, cướp được một chiếc nhẫn vàng 24K và một ví bên trong có 1 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Các đối tượng khai nhận đã cùng nhau thực hiện 10 vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
thành phố Cần Thơ và tỉnh Hậu Giang, lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy để sử dụng.
Một thủ đoạn không mới nhưng vẫn có nhiều người dân sập bẫy lừa đảo.
Thời gian qua tại nhiều địa phương trên cả nước xuất hiện một số đối tượng giả danh cảnh sát hình sự để lừa người dân chạy án nhằm chiếm đoạt tài sản.
Chỉ cần một chút thiếu cảnh giác, bất kể ai cũng có thể là nạn nhân của các chiêu trò lừa đảo này.
Đối tượng Vi Thị Năng, 57 tuổi, trú tại phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, chuyên giả danh là công an để lừa chạy án.
Biết gia đình nào có người vi phạm pháp luật.
Bị bắt, đối tượng Năng tìm đến nhà, tự xưng là cảnh sát hình sự hay là cán bộ của trại tạm giam công an tỉnh, đề nghị gia đình muốn chạy án thì đưa tiền cho đối tượng.
Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi cũng vừa chuyển hồ sơ vụ án giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua Viện Kiểm sát để truy tố đối tượng Phạm Kim ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Trước đó, tình cờ gặp ông Ngô Văn Hoàng, 46 tuổi, ở xã Phổ Phong, huyện Đức Phổ.
Phạm Kim tự giới thiệu mình cấp bậc đại úy, đang công tác tại Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và chủ động đặt vấn đề chạy án cho con trai ông Hoàng đang bị tù giam.
Trong lúc Kim đang nhận tiền chạy án 37 triệu đồng thì bị công an huyện Đức Phổ bắt quả tang. Mục đích để lấy số tiền đó là cưới vợ. Một cái phiếu nợ, phiếu nhận tiền. Vì phiếu nhận tiền xong vừa.
Khi giả danh công an, hầu hết các đối tượng đều nhằm mục đích lấy lòng tin của người bị hại để dễ dàng chiếm đoạt tài sản.
Chúng thường nhằm vào những gia đình có con em vi phạm pháp luật đang bị giam giữ, lợi dụng tâm lý lo sợ, muốn chạy vạy, xin xỏ để được giảm án hoặc bỏ qua hành vi vi phạm.
Chúng thường dùng lời lẽ ngon ngọt, tự giới thiệu là cán bộ công an của một đơn vị nào đó, vụ việc trên để làm tin.
Các đối tượng này đưa nạn nhân đến trước trụ sở cơ quan công an, sau đó lấy lý do là ngại cấp trên biết, rồi câu chạy xa bay cùng với khoản tiền lấy của nạn nhân.
Loại tội phạm này không mới, song cách hành xử của chúng ngày càng tinh vi khó lường, xâm hại đến tài sản của người dân và làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an.
Do đó, người dân cần tìm hiểu quy định của pháp luật, tránh trở thành nạn nhân của tội phạm và rơi vào vòng luẩn quẩn tiền mất tật mang. Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin.